Tuy nhiên, bên cạnh những tín hiệu lạc quan đó là tình trạng các trạm y tế tp hcm đang quá tải.
Vì số lượng người dân lên xin giấy xác nhận F quá đông, vượt khỏi khả năng hỗ trợ của trạm.
Nhân lực hạn chế, các trạm đã phải áp dụng nhiều cách để hỗ trợ người dân.
Thậm chí đi đường tắt không đúng quy định đã ban hành.
Ngày 27 tháng 2, em PTH 12 tuổi ngụ ở phường Tăng Nhơn Phú, thành phố Thủ Đức, dương tính với COVID-19.
Nên chị PTTH là người nhà của em đã thông báo cho trạm y tế phường Phước Long B, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 7 ngày nghỉ học cách ly tại nhà, em PTH muốn quay trở lại trường học thì cần có giấy xác nhận F0 đã khỏi bệnh của phường.
Vì thế chị PTTH đã tới trạm y tế phường Tăng Nhơn Phú để xin giấy xác nhận này.
Vì tình hình dịch phức tạp.
Trạm y tế phường Tăng Nhân Phú có nhiều người dân đứng xếp hàng xin giấy xác nhận như chị Hát.
Nhưng theo chị Hát chia sẻ, mọi việc diễn ra rất nhanh đến ngạc nhiên.
Chị cho biết tôi đến trạm y tế.
Họ đã biết tôi cần giấy xác nhận âm tính, không hỏi xem cháu đã âm tính chưa.
Mà họ cho tôi giấy xác nhận đã điền sẵn thông tin cháu tôi đã âm tính.
Nhìn trên giấy xác nhận thì đúng ngày tôi khai báo và sau 7 ngày thì âm tính.
Tôi có hỏi nhân viên y tế ở đấy là test giúp tôi vì sợ tự test không chính xác.
Thì nhân viên y tế đó nói chấp nhận kết quả âm tính tự test.
Một lãnh đạo Trung tâm Y tế tp Thủ Đức cho biết hiện nay kết quả test nhanh tại nhà của bệnh nhân được chấp nhận.
Khi thông báo cho nhân viên y tế trạm đã âm tính và cách ly y tế đủ 7 ngày tại nhà.
Tuy nhiên, trong hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19 của Bộ Y tế.
Những trường hợp F điều trị tại nhà sẽ chỉ được dỡ bỏ cách ly, điều trị tại nhà.
Khi thời gian cách ly điều trị đủ 7 ngày và có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính virus SARS-CoV-2.
Do nhân viên y tế thực hiện hoặc người bệnh tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
Không khó nhận ra trạm y tế đã đi đường tắt để kịp hỗ trợ cho người dân.
Nguyên do được nhiều trạm y tế thừa nhận là thiếu nhân lực.
Trong khi số lượng người dân đến test và cần giấy xác nhận lại quá đông.
Tình trạng này cũng đã xảy ra với trạm y tế phường 22, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Theo bác sĩ Ngô Thị Minh Thu, trạm trưởng y tế phường này chia sẻ.
Trong đợt dịch bùng phát thứ tư vừa qua, phường 22 có 5 trạm y tế lưu động phân chia phụ trách.
Theo khu phố, rất hiệu quả, không trồng chéo.
F cách ly tại nhà được điện thoại thăm hỏi mỗi ngày, thăm khám trực tiếp.
Xử trí mọi việc rất nhanh. Nhờ vậy y tế cơ sở bớt đi gánh nặng.
Có lúc này trạm lưu động cũng chính là trạm y tế phường.
Người dân đổ dồn về một nơi nên không thể không quá tải.
Vừa test nhanh triệu chứng, vừa test F hoàn thành cách ly.
Trạm còn gánh thêm việc tiêm vaccine covid mười chín.
Nhân sự y tế không thể đáp ứng nên tình trạng quá tải không tránh khỏi.
Mặc dù số ca mắc mới và cấp độ dịch tại tp hcm trong tuần gần đây đã giảm.
Song do thời điểm trước đó ghi nhận số lượng F tăng nhanh và bất ngờ.
Nên sau thời gian cách ly mới xảy ra hiện tượng quá tải tại các trạm y tế.
Tp hcm cần mau chóng đưa ra các biện pháp giải quyết, hỗ trợ trạm y tế địa phương.
Bởi nếu công tác xác nhận âm tính không được tiến hành chặt chẽ.
Rất có khả năng dịch bệnh sẽ bùng phát trong cộng đồng một lần nữa.